Số lượng người Hà Nội được tiêm đủ hai mũi vaccine đã ở gần mức 90% và thành phố đang triển khai tiêm vaccine mũi thứ ba.
Song thực tế thì số ca F0 tăng nhanh đã khiến cho hệ thống y tế của Hà Nội không khỏi bị động trong quá trình xét nghiệm phân loại bệnh nhân điều trị.
Làm thế nào để giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở trong dịp Tết khi số ca mắc mới tại Hà Nội vẫn xấp xỉ 3.000 ca một ngày đang là vấn đề được quan tâm.
Giảm tải cho y tế cơ sở bằng việc cách ly điều trị tại nhà là kinh nghiệm mà nhiều nước đã triển khai và ở nước ta đã có thành phố Hồ Chí Minh trong thời kỳ đỉnh dịch giữa năm ngoái.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, để chủ động cách ly và điều trị tại nhà khi có triệu chứng, người dân cũng phải biết cách để theo dõi, như biết sử dụng những thuốc ho, hạ sốt, chống viêm nhiễm thông thường, chứ không nên thụ động chờ cán bộ y tế cơ sở.
Mặt khác, chính quyền địa phương khi nhận được yêu cầu hỗ trợ từ người dân cũng phải sẵn sàng trợ giúp.
Không bỏ mặc để bệnh diễn tiến nặng lên.